Theo lộ trình, bắt đầu từ năm học 2018-2019, ngành giáo dục và đào tạo sẽ thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên, nhiều địa phương đề xuất nên lùi lại một năm do chưa chuẩn bị kịp thời về điều kiện nhân lực và cơ sở vật chất.
Các ý kiến này được đưa ra tại hội nghị tổng kết năm học 2016-2017, triển khai nhiệm vụ năm học 2018-2019 vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức ngày 21 tháng 8.
Lý do mà nhiều địa phương đưa ra cho kiến nghị lùi thời gian này chủ yếu là do đội ngũ giáo viên và cơ sở vật chất, đặc biệt là ở các huyện miền núi.
Đội ngũ giáo viên qua nhiều thời kỳ đang còn nhiều bất cập, điều kiện trường lớp thiếu thốn.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng Bộ Giáo dục và Đào tạo cần công bố điều kiện tối thiểu đáp ứng yêu cầu thực hiện đổi mới giáo dục đào tạo theo chương trình mới.
Điều này nhằm giúp cho các địa phương có cơ sở để chuẩn bị.
Trước ý kiến của một số địa phương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng nghị quyết của.
Đã ban hành từ lâu, các địa phương đều đã có thời gian chuẩn bị, vì thế cần khẩn trương tích cực hơn nữa. Đổi mới là một lần là áp dụng cho nhiều năm, cho nên là phải chất lượng là phải trên hết. Chúng ta làm với tinh thần khẩn trương nhất, nhưng mà nếu chưa thấy yên tâm thì chúng ta báo cáo các cơ quan có chức năng rồi chúng ta điều chỉnh.
Tiến độ, tinh thần là khẩn trương nhưng mà chất lượng phải rõ ràng là cái tinh thần của chương trình mới là đã có rồi thì các đồng chí phải qua các chương trình tập huấn, phải lan cái đi xuống.
Và cái sự đổi mới thì phải ngay bây giờ các giáo viên là bây giờ phải mang cái tinh thần đổi mới vào ngay dạy theo chương trình cũ của mình cũng có tinh thần đổi mới được.
Liên quan đến việc triển khai chương trình phổ thông mới, đại diện Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh thiếu Nhi đồng Quốc hội.
cũng lưu ý dù hạt định là từ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, vấn đề là làm sao có chương trình học tốt nhất cho các em.
Phải chuẩn bị chương trình, phương pháp, thầy cô trọn vẹn, phải xem xét kỹ khâu chuẩn bị cơ sở vật chất.
Không thể tiếp tục triển khai để lại đổi mới và sửa mà nên làm thật chậm, thật kỹ và đầy đủ.
Và cái điều kiện của chúng ta hiện nay là còn rất khó khăn.
Chúng ta phải phấn đấu nhưng còn rất khó khăn.
Đại đa số người dân chúng ta cũng còn khó khăn.
Thì chúng ta hãy làm những cái chương trình tương đối cái giáo dục làm sao để phù hợp với đại đa số người dân của chúng ta.
Để chuẩn bị tốt cho việc thực hiện chương trình phổ thông mới.
Ngoài kiến nghị lùi thời gian thực hiện, nhiều đại biểu cũng đề xuất.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tập trung vào vấn đề truyền thông chương trình giáo dục phổ thông tổng thể mới.
Và có hướng dẫn thực hiện cụ thể, chi tiết rõ ràng từng phần gửi tới các địa phương trên cả nước.
Song song với đó, yếu tố cốt lõi để thực hiện thành công chương trình mới là giáo viên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nên dành thời gian đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Đủ đáp ứng chuẩn chương trình mới trực tiếp, không đào tạo qua hình thức gián tiếp.